Chủ đầu tư dự án quốc lộ 1 qua tỉnh Hà Nam vừa đề xuất giảm 30% giá vé cho tất cả các loại phương tiện qua trạm thu phí Nam Cầu Rẽ.
Đây là mức phí thấp nhất so với các trạm thu phí BOT trên tuyến quốc lộ 1 đến thời điểm này.
Quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Hà Nam được thực hiện theo hình thức BOT với tổng mức đầu tư phê duyệt ban đầu là 2.046 tỷ đồng.
Do liên doanh công ty cổ phần Fecon, công ty cổ phần xây dựng Coteccons và Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1.
Cienco 1 làm nhà đầu tư.
Dự án quốc lộ 1 đoạn tránh thành phố Phủ Lý và tăng cường mặt đường quốc lộ 1 đoạn km 215 + 775 đến km 235 + 885 tỉnh Hà Nam.
Chủ động đề xuất giảm 30% giá vé.
Cụ thể với mức phí sử dụng đường bộ đối với xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn.
Và các loại xe buýt vận tải.
Hành khách công cộng qua trạm Nam Cầu Rẽ là 25.000 đồng một lượt, 750.000 đồng một tháng và 2.025.000 đồng một quý.
Xe từ 12 đến 30 ghế ngồi, xe tải có tải trọng từ 4 tấn đến dưới 10 tấn là 40.000 đồng một lượt, 1,2 triệu đồng một tháng và 3.240.000 đồng một quý.